Vừa rồi là một số thông tin về truy nã tội phạm, còn trong phần cuối sẽ là những thông tin về dự báo thời tiết.
Bão Kompasu đã đi vào Biển Đông và trở thành cơn bão số 8 trong năm nay.
Trưa nay bão cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 720 km về phía đông đông bắc.
Trong thời gian tới, bão di chuyển nhanh theo hướng Tây, mỗi giờ đi được từ 25 đến 30 km.
Cường độ mạnh nhất của cơn bão có thể đạt cấp 11, giật cấp 14 trong ngày mai.
Với cường độ mạnh và di chuyển nhanh thì sáng ngày 14 tháng 10, bão sẽ ảnh hưởng trực tiếp đến các tỉnh ven biển phía bắc của miền Trung.
Vì vậy, ngay từ bây giờ, người dân nơi đây cần chủ động có các biện pháp phòng chống để đảm bảo an toàn.
Trở lại với những thông tin thời tiết trên đất liền, tại khu vực Đông Bắc Bộ, trạng thái tạnh ráo không kéo dài lâu.
Vì từ trưa chiều mai mưa sẽ xuất hiện và kéo dài những ngày sau đó.
Nhiều điểm có mưa vừa đến mưa to, người dân cần đề phòng tố lốc trong cơn rông.
Do có mưa nên nền nhiệt độ giảm dần.
Cao nhất sẽ phổ biến ở dưới 27 độ vào ngày 14 và 15 tháng 10.
Tương tự tại các tỉnh Tây Bắc Bộ, từ chiều tối mai sang đến ngày 15 tháng 10 sẽ nhiều mây, có mưa rào và rông mạnh.
Cục bộ có điểm mưa to đến rất to.
Người dân cần đề phòng nguy cơ lũ quét và sạt lở đất đá vùng đồi núi.
Cùng với mưa nền nhiệt độ giảm nhanh.
Cao nhất ngày phổ biến ở dưới 28 độ từ ngày 14 tháng 10, vùng núi cao trời chuyển lạnh.
Khu vực Trung Bộ từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Từ ngày mai với sự bao.
Trùm của hoàn lưu bão số 8 thì mưa gia tăng.
Cục bộ có những điểm mưa lên đến 100 hai trăm linh mm trong 24 h.
Người dân cần hết sức cảnh giác với nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất đá, ngập úng ở vùng trũng thấp.
Do có mưa nên thời tiết mát mẻ, cao nhất ngày phổ biến ở dưới mức 29 độ.
Còn tại khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận ít chịu ảnh hưởng trực tiếp từ cơn bão số 8.
Nên mưa ở đây chỉ diễn ra rải rác trong ngày, tập trung vào chiều tối và đêm.
Chính vì thế.
Mà nhiệt độ ở đây cao hơn các tỉnh phía Bắc, giao động từ 29 đến 32 độ.
Khu vực Tây Nguyên cũng có mưa rông trên diện rộng với lượng mưa lớn tập trung trong ngày mai.
Sau đó từ ngày 14 tháng 10, mưa giảm dần về diện và lượng.
Trong ngày trời có nắng gián đoạn trở lại và nhiệt độ tăng nhẹ.
Song vẫn ở mức mát mẻ, dưới mức 30 độ vào thời điểm trưa chiều.
tương tự tại nam bộ sẽ có mưa rào và rông còn diễn ra trong ngày mai
cục bộ sẽ có mưa to đến rất to

từ ngày mười bốn tháng mười mưa giảm dần do đới gió tây nam suy yếu